Viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, Chính phủ Ấn Độ và tổ chức Bhagwan Mahavir Viklang Sahayata Samiti.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức khai mạc dự án trại lắp chân giả.
Zapua Food miễn phí cho người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Khoản viện trợ dự án lắp chân giả cho người khuyết tật tỉnh Phú Thọ là khoản viện trợ nằm trong.
Nội dung tuyên bố chung Việt Nam Ấn Độ trong chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang đến Ấn Độ tháng 3 năm 2018.
Được biết, BMVSS là tổ chức phi lợi nhuận nhằm hỗ trợ người tàn tật, giúp họ phục hồi khả năng di chuyển.
Sau hơn một năm tiến hành khảo sát, theo dõi, được sự đồng ý của Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Các chuyên gia BMVSS phối hợp với tập đoàn Spark Minda chọn Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Làm nơi tiến hành lắp đặt trên 200 người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Với kinh phí hỗ trợ khoảng 7 triệu đồng một người.